Ở phía nam, khối không khí biển vẫn đang có xu hướng lấn về phía tây, bao trùm Tây Nguyên và Nam Bộ.
Vì thế những cơn mưa rông trái mùa đang có xu hướng giảm dần.
Từ ngày mai cả hai khu vực này trời nắng sớm.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày tại Tây Nguyên là từ 33 đến 34 độ.
Còn ở khu vực miền Đông Nam Bộ, nắng nóng sẽ xuất hiện ở mức từ 35 đến 36 độ.
Trong khi ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ, nhiệt độ cũng cao từ 33 đến 35 độ.
Trên biển do khối khí lạnh suy yếu không còn hình thế thời tiết xấu nào tác động.
Vì thế ở hầu khắp các vùng biển nước ta đều duy trì trạng thái thời tiết biển tốt.
Ở khu vực biển huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông, còn khu vực huyện đảo Trường Sa gió hướng đông bắc.
Nhưng cường độ gió ở cả hai huyện đảo đều không mạnh, chỉ ở mức từ cấp 3 đến cấp 4.
Nên sóng biển sẽ không cao, chỉ ở mức từ 1,25 m đến 1,75 m.
Cộng thêm trời không có mưa nên tầm nhìn xa trên hai khu vực này đều ở ngưỡng trên 10 km.
Thời tiết nhìn chung rất thuận lợi cho các hoạt động lưu thông hàng hải.
Cũng như khai thác ngư trường của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.